Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành lập hồ sơ xử lý hàng chục người sử dụng ma túy trong quán bar 396 trên địa bàn quận.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 12, Công an quận 7 bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar 396 trên đường Lê Văn Lương và phát hiện hàng trăm người đang quay cuồng trong tiếng nhạc sàn cực lớn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã mời 86 nam nữ thanh niên có biểu hiện phê ma túy và không có giấy tờ tùy thân về trụ sở làm việc.
Kiểm tra nhanh, công an phát hiện 62 đối tượng dương tính với ma túy. Hiện công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ để xử lý chủ quán bar và các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy theo quy định của pháp luật.